Sau khi bắt giam ông Nguyễn Văn Phong, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận và 6 người.
Sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã tiến hành khám xét nhà của một số bị can liên quan trong vụ án.
Sáng ngày 13 tháng 12, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp với Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Thực hiện lệnh khám xét chỗ ở của bị can Nguyễn Văn Phong, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận.
Nằm trên đường Bùi Thị Xuân, phường Xuân An, thành phố Phan Thiết.
Việc khám xét nơi ở của Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Thuận Nguyễn Văn Phong.
Tiến hành có sự tham gia chứng kiến của người nhà bị can và đại diện địa phương.
Trước đó vào 8 giờ sáng cùng ngày, một đoàn công tác khác của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Cùng đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã khám xét nơi ở của ông Nguyễn Thanh Cho.
Sinh năm 1973, chuyên viên phòng hành chính tổng hợp, cựu Chi cục trưởng Chi cục Quản lý đất đai.
Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Bình Thuận trên đường Lê Lợi.
Việc khám xét có sự chứng kiến của chính quyền địa phương và vợ ông Cho.
Trong ngày hôm nay, dự kiến cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an cùng đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Sẽ khám xét nơi ở, nơi làm việc của các bị can còn lại trong vụ án xảy ra.
Tại dự án khu thương mại dịch vụ và dân cư Tân Việt Phát 2.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an cũng vừa tiến hành khởi tố bị can đối với ông Phạm Thanh Tùng.
Tuổi, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Chứng khoán Chí Việt về hành vi thao túng thị trường chứng khoán.
Việc khởi tố đối với ông Tùng nhằm phục vụ điều tra vụ án xảy ra tại công ty cổ phần Louis Holding.
Công ty cổ phần Louis Capital, Công ty cổ phần Louis Land và Công ty cổ phần chứng khoán Chí Việt.
Trước đó, bị can Đỗ Thành Nhân, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Louis Holdings.
Đỗ Đức Nam, Tổng giám đốc Công ty Cổ phần Chứng khoán Chí Việt và đồng phạm.
Cũng bị điều tra việc thao túng thị trường chứng khoán, thu lợi hàng trăm tỷ đồng liên quan đến cổ phiếu của tập đoàn Louis Holdings.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk vừa phối hợp với Công an huyện Ea Súp.
Triệt phá một đường dây cá độ bóng đá trên mạng internet quy mô lớn, bắt giữ 6 đối tượng.
Sáu đối tượng bị bắt giữ gồm Nguyễn Đức Lưu, Nguyễn Cường, Nguyễn Trương Bảo, Nguyễn Thanh Sơn, Lê Tấn Công và Phạm Đình Luận.
Đều trú tại huyện Ea Súp.
Theo kết quả điều tra ban đầu.
Trong thời gian diễn ra World Cup 2022, Nguyễn Đức Lưu đã thông qua trang mạng bóng88.com.
Để cùng các đối tượng trên thực hiện hành vi cá độ bóng đá.
Trung bình số tiền các đối tượng này giao dịch mỗi ngày từ 300 đến 500 triệu đồng. Nói lại từ đầu.
Lực lượng công an đã thu giữ nhiều tăng vật chứng, sổ sách cùng các công cụ phương tiện.
Các đối tượng sử dụng để thực hiện hành vi cá độ bóng đá ăn tiền.
Không, không ở gần. Công an quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh vừa bắt quả tang vụ vận chuyển.
Mua bán trái phép gần 21 kg ma túy tổng hợp do các đối tượng Phạm Thành Lực trú tại quận 8, Trần Huệ Minh trú tại quận Bình Tân và Nguyễn Quốc Tuấn trú tại quận 1 thực hiện. Trước đó vào lúc 12 giờ ngày 22 tháng 11, Công an quận Bình Tân phát hiện Phạm Thành Lực điều khiển xe mô tô có biểu hiện nghi vấn nên tiến hành kiểm tra, thu giữ trong áo khoác của Lực một bịch methamphetamine có khối lượng gần 200 g. Tiến hành khám xét khẩn cấp chỗ ở của Lực, thu giữ gần 600 g ma túy các loại. Lực khai nhận số ma túy trên do Trần Huệ Minh đưa để đi bán lại cho khách. Mở rộng điều tra, cùng ngày, lực lượng công an tiến hành khám xét khẩn cấp chỗ ở của Nguyễn Quốc Tuấn tại huyện Hóc Môn, thu giữ gần 20 kg methamphetamine. Qua làm việc, Tuấn khai.

trước đó vào lúc mười hai h ngày hai mươi hai tháng mười một công an quận bình tân phát hiện phạm thành lực điều khiển xe mô tô

Điều tra. Lực lượng công an xác định Nguyễn Thế Lữ và Trần Văn Tâm đã câu kết với một số đối tượng khác để tổ chức hoạt động cho vay lãi nặng với mức lãi suất từ 3.000 đồng đến 10.000 đồng một triệu đồng một ngày, tương đương 109,5% đến 365% một năm. Khám xét khẩn cấp nơi ở của các đối tượng, thu giữ 9 ống tuyếp sắt cắt phát nhọn đầu, một dao nhọn cùng nhiều giấy tờ sổ sách có liên quan đến hoạt động cho vay tiền.

sinh năm một nghìn chín trăm sáu mươi năm mai thái huy sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi và đào phương thanh sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi chín
Quy mô giao dịch lên đến gần 2.000 tỷ đồng vừa được Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hà Tĩnh triệt xóa thành công, khởi tố 8 đối tượng về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc. Cầm đầu nhóm 8 đối tượng là Nguyễn Công Anh, quản lý tài khoản cấp độ Supermaster.